Với những tiềm năng về thắng cảnh, văn hóa, ẩm thực độc đáo mang đậm nét bản sắc văn hóa truyền thống.
Đã và đang được huyện Ca Bang, nơi đại ngàn Gia Lai, biến thành thế mạnh.
Không chỉ hình thành được các chuỗi liên kết trong sản xuất.
Tạo đầu ra ổn định cho các loại nông lâm sản ở địa phương.
Mà còn thúc đẩy phát triển du lịch của vùng đất nơi đại ngàn này.
Trong tiếng cồng chiêng âm vang giữa núi rừng, một di sản văn hóa phi vật thể.
Đại diện của nhân loại, ngày hội du lịch của huyện Ca Bang giờ đã trở thành dấu ấn ở đại ngàn.
Hòa với đó là những điệu múa hát của các loại nhạc cụ dân tộc của 20 dân tộc anh em sinh sống.
Tạo nên một nét văn hóa truyền thống đậm đà bản sắc.
Xác định phát triển du lịch là một ngành kinh tế mũi nhọn trong tương lai, nhằm để khai thác các cái tiềm năng sẵn có tại địa phương. Khai thác du lịch đây là văn hóa, lịch sử, sinh thái. Đây là thế mạnh của huyện.
Những dịp này còn để người dân các làng xã giới thiệu đến du khách gần xa những sản phẩm đặc trưng của địa phương.
Từ rượu ghè, rau dớn, gạo đen đến các loại dược liệu phong phú của núi rừng.
Đặc biệt với việc định hướng phát triển du lịch của địa phương.
Người dân nơi đây cũng đã dần thay đổi nhận thức trong việc phát triển kinh tế.
Cái sản phẩm này là trước kia là của dân làng tự làm.
Nhưng mà đây thì nó mai một thì chúng tôi lại khôi phục lại từ cái nguyên liệu.
Từ cái men rừng, từ cái phong tục tập quán.
Từ đầu năm đến nay đã có trên 15 lượt khách tham quan du lịch đến vùng đất này.
Với những định hướng phát triển, huyện Ca Bang tiếp tục giữ gìn bản sắc văn hóa các dân tộc.
Khai thác hiệu quả các tour du lịch văn hóa, lịch sử.
Sinh thái, đồng thời kêu gọi thu hút các nhà đầu tư, du khách đến với địa phương.
Từ đó nhằm khai thác tiềm năng về du lịch, nhằm đẩy mạnh phát triển kinh tế xã hội trên địa bàn tỉnh.